Thưa quý vị, trong 3 tuần thành phố Hồ Chí Minh thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch Covid-19.
Theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ, ghi nhận trên địa bàn thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Có rất nhiều mô hình hoạt động từ thiện hỗ trợ người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Các mô hình hoạt động từ thiện của nhiều tổ chức cá nhân hỗ trợ người dân tại các khu cách ly.
Phong tỏa và những trường hợp khó khăn do ảnh hưởng dịch Covid 19, nổi bật là các mô hình.
Phiên chợ không đồng, ATM gạo trứng, gian hàng không đồng, chuyến xe yêu thương, bếp ăn nghĩa tình, gian hàng yêu thương.
Các mô hình hoạt động từ thiện phong phú thiết thực trên được người dân tích cực hưởng ứng.
Cùng tham gia hàng trăm tấn lương thực, thực phẩm thiết yếu và nhiều hàng hóa trang thiết bị y tế trị giá hàng chục tỷ đồng.
Qua đó đã góp phần cùng các cấp chính quyền thiết thực chăm lo đến đời sống sinh hoạt của hàng ngàn hộ nghèo.
Cận nghèo, gia đình chính sách, những hoàn cảnh khó khăn bởi dịch Covid-19 trong những ngày giãn cách.
Các mô hình hoạt động từ thiện trên còn lan tỏa yêu thương, tấm lòng chia sẻ của các giới đồng bào.
Các tầng lớp nhân dân đến khắp mọi nơi, góp phần làm sáng đẹp thêm giá trị nghĩa tình của người dân thành phố Hồ Chí Minh.